Thuẫn trong việc làm ăn, Giáp Thanh Hưng và Trần Lê Anh Khang đã bắt và nhốt ba thanh niên là Ngô Văn Điểm, Hứa Văn Quyện và Hứa Văn Đô cùng chú tỉnh Kiên Giang.
Sau đó hai đối tượng này yêu cầu nạn nhân gọi điện cho người nhà mang tiền đến chuộc với giá là 30 triệu đồng một người.
Đến ngày 23 tháng 7 năm 2019, gia đình Đô chuyển khoản qua cho Hưng số tiền là 38 triệu đồng và Đô được thả về nhà.
Sau đó Đô đến cơ quan công an tố giác.
Sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại đã điều tra và phát hiện Điểm và Quyện.
Đang bị giữ tại nhà của Hưng. Qua làm việc, Hưng và Khang đã khai nhận hành vi của mình.
Khúc sừng tê giác tổng trọng lượng là 125,15 kg được cất giấu tinh vi trong các khối thạch cao.
Đã bị đội kiểm soát Hải quan Hà Nội phối hợp với Chi cục Hải quan sân bay quốc tế Nội Bài phát hiện, tạm giữ để điều tra xử lý.
Lô hàng thuộc vận đơn số 60779781726, số tờ khai từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Vận chuyển qua đường hàng không về sân bay quốc tế Nội Bài.
Do nghi ngờ hàng hóa vi phạm, cơ quan chức năng đã tiến hành khám 14 kiện hàng.
Phát hiện bên trong các khối thạch cao có chứa 55 khúc sừng tê giác với tổng trọng lượng là 125,15 kg.
Đối tượng nhận hàng trên vận đơn được xác định là Yang Sinko, địa chỉ tại số 38 phố Ngô Gia Tự.
Phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đơn vị mở tờ khai là công ty trách nhiệm hữu hạn may xuất khẩu và thương mại Thiên Hà, số 197 phố Cốc.
Xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Hiện toàn bộ số hàng vi phạm trên đã bị tạm giữ để xử lý các bước tiếp theo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 16 h ngày 25 tháng 7 năm 2019, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực phường Lương Sơn, thành phố Sông Công.
Đã phát hiện bắt quả tang Thân Văn Hiển, trú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên người và tại nhà của Hiển là 101,793 gram ma túy đá, 219 viên ma túy tổng hợp và hơn 5 gram heroin.
Từng có nhiều tiền án tiền sự về tội gây dối trật tự công cộng, trộm cắp tài sản và vừa chấp hành xong án phạt tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, thế nhưng vẫn tiếp tục phạm tội.
Đối tượng Phạm Văn Khánh Thọ, trú tại quận Liên Chiểu, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt 20 năm tù về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vì nhu cầu sử dụng ma túy, Thọ đến gặp một thanh niên không rõ lai lịch.
Và được nhờ đi đến đường Hùng Vương thuộc địa bàn phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê để lấy ma túy.
Thọ đồng ý giúp ra địa điểm trên lấy ma túy và đổi lại người thanh niên sẽ cho Thọ thêm ma túy về để sử dụng.
Đến chiều ngày 22 tháng 3, tại đường Hùng Vương, Thọ bị lực lượng chức năng bắt quả tang cùng với số ma túy vừa lấy được.
Tổng khối lượng ma túy đá mà Thọ vận chuyển là gần 200 gram.
Sau một thời gian im ắng, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện trở lại ở các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Tính từ ngày 16 tháng 5 cho đến nay, toàn tỉnh đã có 27.539 con lợn bị nhiễm bệnh phải tiêu hủy bắt buộc.
Với tổng trọng lượng là gần 1.390 tấn lợn hơi.
Hiện nay, dịch bệnh đã xuất hiện ở các khu vực lân cận chợ Bà Rén, xã Quế Xuân, huyện Quế Sơn, chợ lợn đầu mối lớn nhất miền Trung.
Trước tình hình dịch bệnh lan nhanh, ban quản lý chợ cùng với đội ngũ cán bộ thú y cơ sở đã lập chốt kiểm tra lâm sàng.
Phát hiện lợn có dấu hiệu bị nhiễm bệnh thì kiên quyết không cho thương lái.
Cũng như là người dân đưa vào chợ bán và tiến hành các bước xử lý theo quy định.
Trong khi đó, lực lượng thú y tỉnh và huyện Quế Sơn thực hiện việc kiểm dịch chặt chẽ trước khi cấp giấy chứng nhận cho các chủ buôn xuất lợn.
Từ chợ Bà Rén đi tiêu thụ ở những địa phương khác, đảm bảo nguồn cung cấp và vào phía Nam an toàn.
quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc chín h sáng của truyền hình công an nhân dân
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt